Tại Quảng Ninh, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị sơ kết hoạt động đánh giá cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia.
Các hoạt động đánh giá cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia bắt đầu được quy định tại luật dạy nghề trước đây.
Tuy nhiên đến nay, việc triển khai thực hiện vẫn còn khiêm tốn và tồn tại nhiều mặt hạn chế.
Hệ thống đánh giá kỹ năng nghề là một trong những giải pháp hết sức quan trọng nhằm nâng cao chất lượng nguồn lao động, nâng cao năng suất lao động.
Tại các nước phát triển, người lao động phải được đào tạo nghề, được cấp chứng chỉ nghề và đó là điều kiện tiên quyết để tham gia vào thị trường lao động.
Ở Nhật, mỗi năm tổ chức đánh giá cấp chứng chỉ kỹ năng nghề cho 700 đến 800 nghìn người lao động.
Tại Hàn Quốc khoảng 2 triệu người.
Tại Việt Nam, đến thời điểm hiện tại mới chỉ đánh giá cho gần 45.000 người tại 23 nghề ở các bậc trình độ.
1, 2, 3. Trong đó có gần 39.000 người đạt yêu cầu và được cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia.
Trong khi đó, lực lượng lao động của chúng.

Có được một cái nghị định quy định chi tiết tiếp tục cần phải rà soát lại, đặc biệt là trong thời gian tới chúng tôi đang tham mưu cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội để tham mưu với Chính phủ sẽ có một cái nghị định quy định về danh mục những ngành nghề bắt buộc phải có tiêu chuẩn kỹ năng nghề quốc gia.
Hoặc là có văn bằng chứng chỉ đào tạo mới được tham gia vào thị trường lao động.
Mà trước hết là những ngành nghề liên quan đến vấn đề yếu tố sức khỏe, yếu tố con người.
Rồi những ngành nghề mà nặng nhọc độc hại nguy hiểm.
Trong 45.000 lao động được đánh giá kỹ năng nghề, có trên 50% là lao động ngành khai thác than.
Còn lại nhiều ngành hiện tại vẫn chưa được cho vào danh mục yêu cầu cần có chứng chỉ kỹ năng nghề.
Bên cạnh việc cập nhật sửa đổi hoàn thiện hệ thống đánh giá, chứng nhận chứng chỉ kỹ năng nghề.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền, thay đổi nhận thức tầm quan trọng của chứng chỉ kỹ năng nghề.
Chứng chỉ kỹ năng nghề cần được coi là một tiêu chí quan trọng trong tham gia lực lượng lao động.
Cũng như đánh giá hiệu quả năng suất trong thị trường lao động nói chung.